Ngày 1 tháng 4, Văn phòng Tỉnh ủy Phú Yên có công văn số 1714 thông tin ý kiến kết luận chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên liên quan đến việc triển khai dự án chăn nuôi bò chất lượng cao tại huyện Sông Hinh.
Theo đó, giao Ban cán sự thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Sông Hinh.
Và các cơ quan liên quan rà soát lại những nội dung liên quan, tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên để báo cáo Thủ tướng Chính phủ theo yêu cầu trước ngày 12.
Chỉ đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Hinh dừng ngay việc khai thác rừng trên thực địa tại hai tiểu khu 310 và 311 thuộc xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh.